các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết quả kiểm tra không phát hiện nồng độ cồn trong khí thở, tài xế cũng âm tính với chất ma túy.
Tại trụ sở công an, Hà Văn Hoàng khai do xe tải bị hỏng phanh nên chủ động điều khiển ép ô tô vào giải phân cách giữa để giảm tốc độ dẫn đến tai nạn giao thông.
Trước đó vào khoảng hơn 6 giờ ngày 23 tháng 7, tài xế Hà Văn Hoàng điều khiển xe ô tô tải chở nước khoáng đâm vào giải phân cách và va vào 7 người đang dừng chờ sang đường tại điểm.
Km 63 300, đoạn qua địa phận xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành của tỉnh.

tài xế hà văn hoàng đoạn qua điểm phận xã cộng hòa huyện kim thái đoạn qua điểm phận xã cộng hòa huyện kim thái đoạn qua điểm phận xã cộng hòa huyện kim thái
Điều tra về hành vi giết người. Trước đó khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 6, mặc dù mới sáng sớm nhưng Ibin cùng Inoanie 36 tuổi và Isibia 25 tuổi đã tổ chức ăn nhậu tại nhà Isi ở cùng phường.
Trong lúc nhậu hết rượu, ba người rủ nhau vào dãy nhà Y Si tìm cắt bắp chuối bán lấy tiền mua rượu để nhậu tiếp.
Khi đi, Yibin có cầm theo một con dao dựa.
Sau khi ra dãy tìm chặt được 4 bắp chuối, Y Bin đưa 3 bắp cho Y Si và một bắp cho Y Noai cầm.
Tuy nhiên, Inoai không cầm mà vứt xuống đất, còn lớn tiếng chửi Yibin.
Bực tức và có sẵn men rượu trong người nên Yibin đã vung dựa chém một nhát vào đỉnh đầu bên trái khiến Inoai nằm gục ngay tại chỗ.

Trong buôn đi ngang qua, thấy Y Noai nằm bất động, trên đầu chảy nhiều máu nên đã đưa đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu với tỷ lệ thương tật 13.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Sơn của tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Phùng Ngọc Quý sinh năm 1995.
Trú tại thôn Tân Lập, xã Hòa Sơn, huyện Ninh Sơn về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 20 tháng 5 năm 2019, lực lượng trạm quản lý bảo vệ rừng Tà Lâm, xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn.
Phát hiện ba đối tượng gồm Phùng Ngọc Quý và Nguyễn Văn Sĩ sinh năm 1998, Lê Văn Mỹ sinh năm 1980.
Cùng chú xã Hòa Sơn, huyện Ninh Sơn đang vận chuyển lâm sản trái phép nên truy đuổi.
Các đối tượng đã bỏ lại một mô tô mang biển kiểm soát 85 S1 6156 rồi chạy trốn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ số lâm sản cùng xe mô tô về trạm quản lý bảo vệ rừng Ma Nới cất giữ.
Khoảng 20 phút sau, ba đối tượng trên đã mang theo hung khí đến trạm quản lý bảo vệ rừng Mang Nới.
Đe dọa lực lượng bảo vệ rừng rồi cướp lại xe mô tô trên và nhanh chóng tẩu thoát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, một vụ cướp với tính chất manh động vừa xảy ra tại xã Diên Lâm của huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng sau khi dùng hung khí đâm trọng thương một nhân viên bảo vệ đã cướp chiếc xe máy tẩu thoát.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, quần chúng nhân dân và lực lượng công an ở huyện Diên Khánh.
Đã phối hợp truy bắt được đối tượng gây án.
8 giờ sáng ngày 22 tháng 7, một thanh niên vào xưởng sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Phát.
Ở xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh. Sau một lúc nói chuyện với người bảo vệ, thanh niên này đã bất ngờ.
Dùng chiếc kéo tấn công và đâm trọng thương người bảo vệ, rồi lấy chiếc xe máy của nạn nhân tẩu thoát.
Anh Dương Quang Phát, nhân viên công ty Thịnh Phát đang làm việc trong xưởng, đã lấy xe máy truy đuổi.
Quá trình truy đuổi gần 10 km, anh và một số người dân liên tục bị đối tượng đe dọa tấn công lại.
Khi truy đuổi đến thị trấn Diên Khánh, gặp tổ tuần tra của công an thị trấn trên đường.
Anh Phát và một số người dân cùng tổ tuần tra phối hợp khống chế tước hung khí, bắt giữ đối tượng.
anh dương quang phát nhân viên công ty thịnh phát đang làm việc trong xưởng đã lấy xe máy truy đuổi

Đối tượng gây án là Lê Trí Phú, chú tại xã Diên Lạc, huyện Diên Khánh, khai nhận.
Khi vào xin nước uống, thấy nạn nhân già cả có một mình ở chốt bảo vệ.
Đối tượng đã nảy sinh ý định và thực hiện việc gây án để cướp chiếc xe máy của nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diên Khánh đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Lê Trí Phú.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Một nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại xã Đạo Tú.
Huyện Tam Dương của tỉnh Vĩnh Phúc đã bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 5 giờ 45 phút ngày 24 tháng 7 năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra.
Phát hiện và bắt giữ 12 đối tượng gồm 8 nam 4 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Thiên Thai.
Vật chứng thu giữ một đĩa sứ màu trắng có bám dính tinh thể dạng đá và một số tăng vật khác.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, các đối tượng được đưa về trụ sở công an để test nhanh với chất ma túy.
Kết quả có 9 trên 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Sa Huỳnh.
Trụ sở tại đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Ngoài vụ việc trên thì Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh còn chuyển hồ sơ về hàng loạt vụ nghi vấn buôn lậu.
Trốn thuế cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm để mở rộng điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào tháng 9 năm 2018, công ty Sa Huỳnh có mở tờ khai hải quan nhập khẩu lô hàng.
Từ nước ngoài có xuất xứ từ Trung Quốc là linh kiện của lò nướng thủy tinh.
Gồm nắp đậy nhựa, chậu thủy tinh, bộ đếm thời gian của lò nướng.
Đây là hàng mới 100% có tổng giá trị 212 triệu đồng.
Khi lô hàng về Việt Nam, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 4.
Thuộc Cục Hải quan tp Hcm phát hiện lô hàng là 1.300 bộ lò nướng thủy tinh dạng nguyên bộ.
chứ không phải dạng linh kiện như công ty Sa Huỳnh khai báo.
Mỗi bộ được tháo rời thành ba bộ phận gồm nắp đậy nhựa, chậu thủy tinh, bộ đếm thời gian.
Tất cả lô hàng không ghi rõ xuất xứ nhưng đều mang thương hiệu Asanzo.
Ban đầu công ty Sa Huỳnh giải trình là do đối tác ở Trung Quốc gửi nhầm hàng.
Cục Hải quan Tp Hcm có mời người đại diện pháp luật của công ty Gia Huỳnh là bà Huỳnh Thị Xà Quân đến làm việc.
Nhưng bà không có mặt, đã ủy quyền cho ông Huỳnh Thế Tài lên làm việc nhưng ông này không biết gì.
Cục Hải quan xác minh bà Khuôn xác nhận có người mạo danh dùng giấy tờ cá nhân của bà để mở công ty nhằm làm ăn phi pháp.
Việc này bà hoàn toàn không biết.
Được biết vợ chồng bà Quân từng có thời gian làm công nhân trong nhà máy của Asanzo nhưng đã nghỉ việc.
Cơ quan chức năng cũng đã xác định nhiều giấy tờ hồ sơ liên quan đến vụ việc thể hiện chữ ký bút tích của bà Quân là giả mạo.
Chính vì vụ việc có dấu hiệu buôn lậu trốn thuế nên Cục Hải quan đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng điều tra.
Và đến nay đã khởi tố vụ án buôn lậu tại công ty Sa Huỳnh.
Vào chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử 17 bị cáo trong vụ án đền bù xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La đã tiến hành tranh tụng.
Tại phiên tranh tụng, kiểm sát viên đã trình bày quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La và đề xuất mức án đối với các bị cáo.
Cụ thể, các bị cáo Trương Tuấn Dũng nguyên là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Mường La.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư. Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính được đề xuất mức án 6 đến 7 năm tù giam.
Phan Xuân Khoa, Trần Mạnh Trì, Tòng Văn Thành mức án từ 5 đến 6 năm tù giam.
Ngô Xuân Vân, Lê Quang Duy, Nguyễn Văn Thanh, Đèo Văn Ban mức án từ 4 đến 5 năm tù giam.
Mai Văn Quang mức án từ 3 đến 4 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 24 đến 36 tháng tù giam.
Đồng thời các bị cáo Đèo Văn Ban phải hoàn trả số tiền được hỗ trợ, bồi thường sai.
Dự kiến ngày mai 25 tháng 7 tòa sẽ tuyên án.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.